Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF Việt Nam.
Tổ chức hội thảo bảo vệ và hỗ trợ trẻ em tương tác lành mạnh, sáng tạo trên môi trường mạng.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đề án bảo vệ và hỗ trợ trẻ em tương tác lành mạnh, sáng tạo trên môi trường mạng.
Giai đoạn 2020-2025 đã đưa ra những giải pháp cụ thể như hình thành các nền tảng.
Phân tích dữ liệu lớn, ứng dụng trí tuệ nhân tạo để phát hiện, cảnh báo nội dung gây nguy hại.
Xâm phạm trẻ em, quyền trẻ em, bộ kỹ thuật số với mục tiêu trang bị cho trẻ em.
Những kỹ năng tương tác an toàn trên môi trường mạng, hình thành trung tâm tư vấn.
Và mạng lưới hỗ trợ trẻ em trên môi trường mạng, mở rộng nâng cao đường dây nóng 115.
Để tiếp nhận thông tin về các hình ảnh, nội dung xâm hại trẻ em.